Do mưa lớn cục bộ từ đêm ngày mùng 2 đến sáng nay ngày mùng 3 tháng 8, trên địa bàn huyện Mù Cang Chải đã xảy ra lũ quét gây thiệt hại về người và tài sản cũng như là hoa màu của nhân dân.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Mù Cang Chải, đến thời điểm 16 giờ ngày hôm nay đã có 15 người thiệt mạng và mất tích.
Ngoài 15 người chết và mất tích trên ở huyện Mù Cang Chải thì có 32 nhà bị ngập và cuốn trôi hoàn toàn, 14 nhà bị sập hoàn toàn.
Về tài sản có 5 xe máy và 7 con trâu bò bị lũ cuốn trôi, 5 công trình gồm trường mầm non Hoa Lan, trường tiểu học và trung học cơ sở thị trấn, trung tâm chính trị huyện, khu tập thể trường trung học phổ thông và sân vận động trung tâm huyện bị lũ quét tràn qua, ước tính thiệt hại trên 150 tỷ đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, huyện Mù Cang Chải đã chỉ đạo các xã phát huy tinh thần bốn tại chỗ, kịp thời khắc phục hậu quả thiên tai.
Huyện thành lập 3 tổ công tác làm nhiệm vụ tìm kiếm người mất tích, khắc phục hậu quả thiên tai, dọn dẹp nhà cửa, khơi thông dòng chảy và bảo đảm vệ sinh môi trường, hỗ trợ kinh phí cho các hộ gia đình có người chết, mất tích và bị thương.
Trước mắt, tỉnh Yên Bái hỗ trợ các hộ gia đình có nhà bị sập và cuốn trôi là 20 triệu đồng, hỗ trợ gia đình có người chết và mất tích 10 triệu đồng, hỗ trợ nhà hư hỏng một phần là 10 triệu đồng.